Thưa quý vị, 2021 là một năm phát triển đáng nhớ của logistics tại Việt Nam.
Tuy chịu ảnh hưởng không nhỏ của dịch bệnh Covid-19.
Nhưng nhìn chung chúng ta đã gặt hái được rất nhiều thành công.
Hãy cùng Thành phố hôm nay điểm lại những sự kiện nổi bật trong lĩnh vực này.
Tôi là Quang Huy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
hãy đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay
Nhanh chóng trở thành trung tâm sản xuất lớn, trong khi Indonesia xếp ở vị trí thứ ba, Malaysia ở bậc 5, Thái Lan xếp ở vị trí thứ 11, Philippines tăng một bậc lên vị trí thứ 21. Bộ phận bán hàng và tiếp thị ở châu Á Thái Bình Dương của Agility GIL cho biết, Việt Nam, Ấn Độ,
Indonesia, Malaysia và Thái Lan đang tiếp tục cải thiện cơ sở hạ tầng và năng lực chuỗi cung ứng.
Điều đó đã góp phần để các quốc gia này dẫn đầu trong lĩnh vực logistics nội địa và quốc tế.
Trong những năm gần đây, năng lực sản xuất trình độ công nghệ cao của Việt Nam đã tăng đáng kể.
Giúp thu hút đầu tư từ các nhà sản xuất nâng cao chuỗi giá trị.
Việt Nam sở hữu nhiều lợi thế về chi phí và thuận tiện trong mạng lưới cung cấp.
Trong năm 2021, các doanh nghiệp trong ngành logistics đã nỗ lực không ngừng.
Giúp dòng lưu chuyển hàng hóa được thông suốt.
Giảm thiểu tác động của đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nâng tầm năng lực cạnh tranh quốc gia và doanh nghiệp Việt Nam trên đấu trường khu vực và quốc tế.
Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 221 trên QĐ-TTg.
Sau 4 năm thực hiện kế hoạch hành động nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và phát triển dịch vụ logistics Việt Nam đến năm 2025 đã được sửa đổi bổ sung.
Tại quyết định 221 trên QĐ-TTg ngày 22 tháng 2 năm 2021.
Ban hành các quy hoạch, các phương thức vận tải.
Năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành một loạt quy hoạch.
Của các phương thức vận tải đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và cảng biển.
Logistics nội địa đứt gãy do tác động của dịch Covid-19.
Đợt dịch Covid-19 lần thứ tư và các biện pháp giãn cách xã hội.
Đã gây ra đứt gãy chuỗi logistics ở một số tỉnh thành đồng bằng sông Hồng và miền Đông Nam Bộ.
Vận tải biển tăng trưởng mạnh.
Tổng khối lượng hàng hóa thông qua cảng biển Việt Nam năm 2021 đạt hơn 703 triệu tấn.
Tăng 2% so với năm 2019.
Riêng hàng container tăng 6% so với cùng kỳ năm trước.
Bùng nổ logistics cho thương mại điện tử.
Dịch bệnh đã góp phần thay đổi thói quen mua sắm của người tiêu dùng.
Xu hướng mua hàng qua mạng tăng mạnh.
Kéo theo đó là hoạt động logistics phục vụ thương mại điện tử.
Phát triển nhân lực, logistics nâng lên tầm cao mới.
Hiệp hội Phát triển Nhân lực Logistics Việt Nam và mạng lưới câu lạc bộ Logistics.
Sinh viên Việt Nam được ra đời.
Đến nay đã có khoảng 50 trường đại học và hơn 60 trường cao đẳng.
Cùng một số cơ sở đào tạo về logistics.
Nâng cao vai trò của các hiệp hội trong lĩnh vực logistics. Năm.
2021, thành lập Hiệp hội Phát triển Nhân lực Logistics Việt Nam Valuma.
Hiệp hội Logistics Tp hcm HLA, Hiệp hội Logistics Hải Phòng HBLA.
Khởi công xây dựng sân bay Long Thành.
Sân bay Long Thành với quy mô dự kiến giai đoạn 1 đạt 25 triệu hành khách.
Và 1,2 triệu tấn hàng hóa mỗi năm, sẽ trở thành một trung tâm logistics hàng không.
Của quốc gia và khu vực.
Nhiều trung tâm logistics lớn chuẩn bị ra đời.
Trong số những dự án trung tâm logistics lớn nhận giấy phép và khởi công năm 2020.
Có thể kể đến khu phi thuế quan, logistics và công nghiệp Lạch Huyện 752 hectare.
Trung tâm Logistics và Cảng tổng hợp Cái Mép, Trung tâm Logistics ICD Vĩnh Phúc.
Trung tâm Logistics thông minh cao tầng và khu công nghiệp Logistics Yên Phong 2A.
mười diễn đàn logistics việt nam hai nghìn hai mươi một
Đây là sự kiện thường niên do Bộ Công Thương tổ chức từ năm 2000.
Nhằm đẩy mạnh phát triển dịch vụ logistics, gắn kết giữa logistics với các ngành sản xuất.
Và xuất nhập khẩu, đồng thời cũng là nơi đối thoại, cập nhật thông tin về các vấn đề cấp thiết.
Của dịch vụ logistics tại Việt Nam và thế giới.
Sau khi trải qua giai đoạn khó khăn vì dịch Covid-19, các doanh nghiệp ngành logistics lại phải gặp áp lực.
Về hạ tầng giao thông, kẹt xe kẹt hàng ở khu vực cảng làm giá vận tải tăng cao.
Để thích nghi với trạng thái bình thường mới, các doanh nghiệp buộc phải tối ưu hóa quy trình làm việc.
Bằng cách sử dụng công nghệ số, tất cả hoạt động để giảm chi phí.
Theo Hiệp hội Logistics Thành phố Hồ Chí Minh, tiềm năng của thị trường ngành này rất lớn.
mỗi năm mức tăng trưởng từ mười bốn mười sáu
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất của doanh nghiệp logistics hiện nay là cơ sở hạ tầng của thành phố.
Như đường bộ, đường sắt, đường thủy chậm phát triển, chưa đồng bộ, có lúc quá tải.
Đây là một trong những nguyên nhân làm cho chi phí logistics của Việt Nam cao.
Đòi hỏi doanh nghiệp phải đưa ra nhiều giải pháp để thích ứng.
Nói về trang thiết bị dụng cụ cảng thì công ty shipper thì đó là trang thiết bị dụng cụ không khá quan trọng.
Thì chúng tôi sẽ có những cái hướng mà đầu tư về trang thiết bị.
Hoặc là cải tiến cái trang thiết bị làm sao để chuyển hóa một số cái trang thiết bị nhiều cẩu.
Thì nó sẽ thứ nhất là tốt cho môi trường, cải thiện môi trường để tham gia cái dự án mà Green Port.
Tức là cảng xanh mà của Cục Hàng hải cũng đang.
Khuyến khích các doanh nghiệp sách vở dần cải tiến.
Việc kết nối giữa các doanh nghiệp logistics với nhau cũng đóng một vai trò khá quan trọng.
Đó là lý do mà chúng tôi cũng nhận thấy là nên chăng là phải có một cái cơ quan.
Một cái ban chỉ đạo đầu mối để có thể liên kết được các doanh nghiệp logistics lại với nhau.
Để mà tạo nên cái sức mạnh tổng thể và có thể là phát huy tối đa cái nguồn lực của ngành logistics Việt Nam.
Và đồng thời thêm một cái lợi ích nữa đó là.
Đem lại cái chi phí logistics nó sẽ ngày càng tốt hơn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và nó đem lại cái lợi ích cho các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ này.
Hiện tại thì mình áp dụng phần mềm trong quá trình quản lý.
Thì tất cả mọi chứng từ mình không có làm bằng tay nữa.
Mà mình làm trên hệ thống, trên phần mềm và công việc gần như là làm việc online rất là nhiều.
Cái lợi ích lớn nhất mà mình nhận được đó là nó cắt ngắn được cái thời gian.
Và thứ hai là về lưu trữ những cái chứng từ.
Nó thuận tiện hơn.
Và khi mà mình cần phải gửi những cái chứng từ đi tới những cái cơ quan chức năng.
Hay là cho những cái đội làm hàng thì nó đều nhanh hơn.
Nó không có bị vướng mắc.
Ví dụ mình không phải mất nhiều thời gian để mình tìm kiếm.
Hay là cái thời gian nó lưu trữ được lâu hơn.
Với mục tiêu đưa ngành logistics thành một trong những ngành mũi nhọn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đề ra các nhóm giải pháp phát triển kết cấu hạ tầng logistics.
Như đẩy nhanh xây dựng các tuyến đường cao tốc kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh thành trong vùng Đông Nam Bộ, phát triển mạng lưới đường sắt.
Kết nối với các nhóm cảng biển quan trọng của thành phố.
với các tỉnh thành trong khu vực, đầu tư xây dựng, nâng cấp và mở rộng.
Nâng công suất hoạt động của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thành phố sẽ hoàn chỉnh về cái quy hoạch và pháp lý.
Để kêu gọi hình thành các trung tâm logistics chuyên nghiệp.
Và chúng tôi có tính toán trong thời gian sắp tới sẽ hình thành 7 cái trung tâm.
Nó có những cái chức năng khác nhau và nó bổ trợ tương tác cho nhau.
Thành phố cũng sẽ đẩy mạnh cái cơ chế để ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hoạt động và quản lý về logistics.
Thành phố cũng tập trung để huy động các trường đại học, trung tâm đào tạo.
Có sự gắn kết với các doanh nghiệp.
Để nâng cao cái chất lượng nguồn nhân lực cho hoạt động logistics.
Chúng tôi cũng đã chủ động xây dựng, ban hành những cái quyết định.
Để là cái tổ phản ứng nhanh để phục vụ cho cái hàng hóa phòng chống dịch Covid-19.
Và một cái nữa là.
Chống ùn tắc, kể cả giải quyết kịp thời những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Để kết nối trong mọi lúc mọi nơi.
Do vậy thì cơ bản cũng đã giải quyết được những cái gọi là không để lại cái ách tắc.
Kể cả luôn là chứng minh ra vấn đề này thì đến hiện nay.
Mặc dù là dịch Covid-19 nhưng tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua kể cả cảng biển.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh làm thủ tục là hơn khoảng 116 tỷ đô la.
Tức là nó tăng trưởng 16% so với cùng kỳ năm 2000.
Mặt bất cấp dịch và những khó khăn khác.
Kể cả luôn trong khi phòng chống dịch Covid-19.
Chúng tôi bị giãn cách, bị ấy.
Nhưng chúng tôi cũng đã có những cái cách quản trị để mà điều hành trong vấn đề này.
Cho nên trong các chỉ đạo lãnh đạo.
Từ lãnh đạo cấp cao đến xuống công chức viên chức đều được thông thoáng.
Cho nên tất cả những vướng mắc của doanh nghiệp cơ bản là giờ không được vướng mắc.
Mặt thứ hai nữa, để cho một giải quyết một cách căn cơ.
Thì trong quá trình như vậy, chúng tôi cũng đã tổng hợp được những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Nội dung nào thuộc thẩm quyền của cục chúng tôi sẽ giải quyết ngay.
Nội dung nào nó thuộc thẩm quyền của bộ, của Ủy ban nhân phố, chúng tôi sẽ kiến nghị để tháo gỡ.
Ngoài các giải pháp trên, các chuyên gia trong ngành cho rằng.
Cần đẩy mạnh đào tạo nghề và logistics, chú trọng kỹ năng nghề.
Định hướng đào tạo kỹ năng nghề theo dự báo về nhu cầu trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Đã đẩy mạnh đào tạo nghề về logistics, chú trọng mô hình đào tạo nghề.
Với sự tham gia của doanh nghiệp, hình thức đào tạo kép.
Hình thành và phát triển trung tâm đào tạo nguồn nhân lực logistics cho toàn vùng.
Hướng tới tính liên kết vùng trong đào tạo và chia sẻ nguồn lực trình độ cao.
Bên cạnh đó, ứng dụng công nghệ thông tin, phát triển người sử dụng dịch vụ logistics.
Phát triển nhà cung cấp dịch vụ logistics, hợp tác liên kết vùng.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đồng bằng sông Cửu Long để phát triển logistics.
Hoàn thiện cơ chế chính sách quản lý nhà nước về logistics.
Đối với Hiệp hội Logistics hiện nay thì chúng tôi muốn gắn kết để mà cùng hợp sức lại.
Như các anh chị biết là các doanh nghiệp logistics ở Việt Nam thì đa số là vừa và nhỏ.
Thì việc tiềm lực về mặt tài chính cũng như là tiềm lực về mặt nguồn nhân lực.
Cũng là hạn chế, cho chính vì điều đó thì cần sự hỗ trợ của lãnh đạo.
Chính quyền địa phương để mà cùng phát triển cái ngành này.
Và việc phát triển cái ngành logistics nó.
Mang lại lợi ích riêng cho ngành logistics mà mang lại lợi ích cho tất cả các ngành khác chung những.
Giảm thiểu những cái chi phí cho cái ngành sản xuất liên quan khác.
Với những gì đã thực hiện trong thời gian qua.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sẽ nâng tỷ lệ đóng góp của ngành dịch vụ logistics.
Lên mức từ 8 đến 10% GDP, tăng trưởng 15 đến.
Đồng thời hình thành được dịch vụ logistics chuyên nghiệp.
Giúp nâng tỷ lệ thuê ngoài dịch vụ logistics lên mức từ 50 đến 60%, góp phần giảm chi phí logistics của Việt Nam xuống còn 16% GDP vào năm 2025. Chi phí vận tải còn cao do tổ chức vận tải chưa hợp lý, chủ yếu bằng đường bộ, xe đa phần chạy hàng một chiều, tổ chức giao nhận các thủ tục hành chính còn rườm rà, chất lượng dịch vụ kho bãi thấp, chưa giảm được thời gian.